Sáng nay 19 tháng 2 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đại sứ Australia bà Robin Murdy.
Qua đại sứ Robin Murdy, Chủ tịch Quốc hội chia sẻ với nhân dân Australia về những thiệt hại nghiêm trọng về người.
Tài sản và môi trường do các vụ cháy rừng tại nhiều bang của Australia thời gian qua.
Liên quan đến dịch COVID-19, hiện Australia và Việt Nam có số ca nhiễm và phục hồi tương đương nhau.
Chủ tịch Quốc hội mong hai bên phối hợp chặt chẽ, chia sẻ thông tin và kinh nghiệm ứng phó để kiểm soát dịch bệnh.
Đại sứ Robin Murdy cho rằng, khởi đầu năm 2020, đối mặt với dịch COVID-19, những cố gắng của Việt Nam là hết sức ấn tượng.
Đại sứ cảm ơn sự chia sẻ của Chủ tịch Quốc hội về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 của Việt Nam.